Vào ngày hôm nay, tại điểm chốt phòng chống dịch tại phía Nam ở xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức đón, dẫn và tổ chức hỗ trợ giúp người dân đi xe máy từ miền Nam về quê.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã chủ động bố trí lực lượng dẫn đoàn, tiếp đón và giúp đỡ người dân lương thực, nước uống, xăng.
Nhằm tiếp sức để người dân trở về nhà an toàn.
Do thời tiết mưa dẫn đến việc đón tiếp hỗ trợ số người dự kiến trên 1.500 người gặp khó khăn nên công tác chuẩn bị được tiến hành gấp rút hơn.
Như lắp thêm dạp có mái che, bố trí địa điểm rộng để có thể đón và tạm dừng nghỉ gần 1.000 xe máy nhưng không gây ách tắc giao thông.
Cũng như ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Công tác hỗ trợ giúp người dân đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình, công an huyện Lệ Thủy.
Và đoàn thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Bình chuẩn bị các suất ăn miễn phí.
Nước, bánh ngọt, lương khô và xăng để tiếp nhiên liệu cho các phương tiện xe máy. Đồng thời, công an huyện Lệ Thủy bố trí hai cán bộ trực tiếp sửa xe máy cho đoàn người về quê.
Cùng với sự hỗ trợ của nhóm các bạn trẻ thiện nguyện tại thành phố Đồng Hới với nước uống, bánh mì, bánh ngọt, xôi.
Đối với người di chuyển trong đoàn có điểm đến tại Quảng Bình, được lực lượng y tế tại điểm chốt tiến hành test nhanh.
Và khai báo y tế, hướng dẫn các quy định về phòng chống dịch.
Số lượng người về quê Quảng Bình ước tính của đoàn người trong sáng ngày hôm.
và đoàn người trong sáng ngày hôm nay bốn tháng mười là khoảng gần sáu mươi người
Trong những ngày qua, trên đường Hồ Chí Minh qua địa phận tỉnh Đắk Lắk đã có hàng vạn người dân từ các tỉnh thành phía Nam.
Đi xe máy về Tây Nguyên và các tỉnh miền Trung, miền Bắc để tránh dịch.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường lực lượng, phối hợp với các ngành chức năng của tỉnh.
Hỗ trợ tiếp đón người dân và đi qua địa bàn tỉnh an toàn, đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch.
đây là những hình ảnh của tỉnh đắk lắc
Những hình ảnh chúng tôi ghi được tại chốt phòng chống dịch cửa ngõ phía Nam của tỉnh Đắk Lắk.
Vào lúc 1 giờ sáng ngày 4 tháng 10.
Hàng nghìn người dân từ các tỉnh phía Nam về bằng xe máy được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông.
Dẫn đường bàn giao cho các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận, đưa về điểm tập kết kiểm tra y tế.
Tại đây, lực lượng y tế các cấp đã xuyên đêm lấy mẫu xét nghiệm, phân loại và hướng dẫn.
Về các huyện, thị xã, thành phố để cách ly theo quy định.
Dạ, công nhân mà đều thì mất việc 2 tháng rưỡi này không làm gì được thì trụ không nổi nè.
Nói chung ra là hết tiền ăn rồi thì về thôi chứ sao giờ giờ có gì chứ ở lại cũng không nổi.
Dạ thì nói chung là đi về đây chắc cũng là nghỉ 4 lần rồi đó.
Nó mệt cứ tới đâu rồi nó ngủ thì mình phải trải cho nằm chập rồi mình cũng êm người.
Riêng đối với những công dân về các tỉnh khác, cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã hỗ trợ dẫn đường qua bàn giao cho tỉnh Gia Lai.
Tại chốt phòng chống dịch phía Bắc của tỉnh này để tiếp tục hành trình bảo đảm an toàn.
Tính từ đêm 2 tháng 10 đến nay, cảnh sát giao thông tỉnh Đắk Lắk.
Đã hỗ trợ dẫn đường an toàn cho hàng vạn người đi qua địa phận tỉnh.
Trong đó có rất nhiều người đi xe máy về các tỉnh phía Bắc xa xôi như Cao Bằng, Sơn La, Lai Châu.
Bọn em mới đi xuống Bình Dương làm được có 2 tháng là dịch bệnh bùng tái phát là bọn em mất tốt nghiệp vì công việc là không có việc làm.
Bọn em nhiều chỗ còn không có tiền.
Già tiên phong nữa, bọn em đành phải bán điện thoại để về quê chứ.
Lượng người đổ về tỉnh Đắk Lắk và đi qua tỉnh Đắk Lắk bằng phương tiện xe mô tô là rất đông.
Từ ngày hôm qua đến hôm nay là xấp xỉ khoảng 10.000 người.
Chúng tôi đã ứng trực 100% quân số, căng mình ra để đảm bảo trật tự an toàn giao thông này.
Và cùng bộ phận y tế là sàng lọc số người vào địa phận về địa phận Đắk Lắk.
Trước áp lực người dân về quê tăng đột biến, ngoài hai điểm lấy mẫu test nhanh ở trường phổ thông dân tộc nội trú Nơ Trang Long.
Và trường Trung học cơ sở Hòa Phú. Hiện ngành chức năng tỉnh Đắk Lắk đã kích hoạt thêm hai điểm trường gần chốt kiểm soát dịch để phân loại, test nhanh.
Đến nay, đã có hơn 7.000 người dân ở các tỉnh thành phía Nam chạy xe máy về quê Đắk Lắk.
Qua test nhanh, sàng lọc, ghi nhận 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Dự báo trong những ngày tới, lượng người từ các tỉnh thành phía Nam về và đi qua tỉnh Đắk Lắk sẽ còn tăng.
Lực lượng công an và các ngành chức năng đã lên phương án tăng cường nhân lực, vật lực để vừa làm tốt công tác phòng chống dịch, vừa hỗ trợ người dân về quê an toàn.
Thưa quý vị, đã có gần 7.000 hồ sơ gửi lên Sở Giao thông Vận tải tp Hcm xin phép ra khỏi thành phố để về quê đón người thân.
Và chỉ mới có 2.590 đơn được giải quyết.
Con số này vẫn đang không ngừng tăng lên, cho thấy nhu cầu của người dân rất lớn.
Đây là thông tin được Sở Giao thông Vận tải thành phố chia sẻ trong buổi họp báo chiều nay ngày 4 tháng 10.
Theo đó, từ 8 giờ sáng ngày 2 tháng 10 đến 15 giờ chiều ngày 4 tháng 10, gần 7.000 hồ sơ được tiếp nhận.
Do đây là nhiệm vụ mới nên Sở Giao thông Vận tải phải cử thêm nhân viên để tiếp nhận và đã xử lý gần 3.000 đơn bằng phương án thủ công.
Tuy nhiên một số đơn lại điền thông tin chưa chính xác nên không có cơ sở để giải quyết.
Anh em chúng tôi đang làm hiện nay là phải một là phải vừa tương tác với người dân.
Do cái nhu cầu cho đó.
Khai báo các điền các thông tin ở trong đơn nó không có chính xác.
Do đó không đủ cơ sở để có thể giải quyết.
Cái thứ hai nữa là các tỉnh do cái nhu cầu phòng chống dịch cho nên cũng có những cái việc mà chúng ta phải tương tác với các cơ quan giao thông cũng như công an ở các tỉnh để có cái giải quyết theo cái nhu cầu của người dân.
Trước cái thách thức của công việc này thì chúng tôi đang một tổ khoảng 40 anh em thì đang xử lý trên mail.
Còn một tổ công nghệ đang xử lý về mặt công nghệ thì dự kiến đến sáng ngày 6 tháng 10 này, tức là ngày mốt thì chúng ta sẽ tổ chức cho người dân điền thông tin ở ngay trên cái website của Sở Giao thông Vận tải.
Và khi điền đầy đủ các thông tin thì chúng ta sẽ giải quyết cái nhu cầu của người dân ở trên ngay bằng tài khoản Zalo hoặc những cái thông tin qua mail để bà con có sự di chuyển nó thuận lợi.
Đối với người dân muốn về quê tự phát, Công an tp Hcm cho biết trong ngày 1 tháng 10 có khoảng 10.000 người.

Lo ngại việc quá tải tại các khu cách ly, tỉnh An Giang và Kiên Giang đã đưa ra phương án cho người dân về quê cách ly tại nhà nếu có kết quả xét nghiệm RT-PCR âm tính hoặc đã tiêm hai mũi vaccine.
Theo đó, tỉnh An Giang trong 3 ngày qua đã có hơn 30.000 người về quê, trong đó có 100 trường hợp có kết quả test nhanh dương tính.
Kiên Giang đã phát hiện 35 ca dương tính trong gần 20.000 người dân.
Mặc dù các tỉnh đã huy động địa phương lấy các điểm trường làm điểm cách ly tập trung nhưng vẫn không đủ đáp ứng do số người về quê ồ ạt.
Do đó, hai tỉnh này đã đưa ra phương án cho người dân cách ly tại nhà nếu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Địa phương có người cách ly tại nhà sẽ phải quản lý chặt chẽ từng người, có biển thông báo trước nhà.
Còn tại Đồng Tháp hiện vẫn chưa tính phương án cách ly tại nhà mà sẽ vận động nguồn lực để xét nghiệm cũng như tổ chức cách ly cho người dân trở về quê.
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện có 3,5 triệu người các địa phương cả nước làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Trong đó 2,1 triệu người muốn về quê.
Mặc dù cả bốn địa phương trên có tỷ lệ tiêm vaccine cao, các tỉnh khác tỷ lệ tiêm chủng còn rất thấp.
Do đó nếu không kiểm soát tốt, người dân đi lại sẽ có nguy cơ lây lan dịch cho các địa phương.
Tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 10, Công an tỉnh An Giang cho biết đã cử lực lượng để xác minh một số trang mạng đăng đoạn ghi âm.
Bị cho là đã cắt ghép của đại tá Đinh Văn Nơi, giám đốc công an của tỉnh này.
Đoạn ghi âm này mang nội dung sai lệch được cắt ghép lan truyền trên các trang phản động.
Công an tỉnh An Giang cho biết thời gian qua, Đại tá Đinh Văn Nơi đã chủ động công bố số điện thoại cá nhân để làm đường dây nóng.
Hàng ngày có rất nhiều cuộc gọi từ người dân, cán bộ đồng nghiệp gọi đến để thông tin đóng góp cho hoạt động của lực lượng.
Có thể từ những cuộc điện thoại này, các đối tượng xấu cố tình ghi âm cắt ghép rồi tung lên mạng.
Mục đích là nhằm hạ uy tín giám đốc công an tỉnh và chia rẽ công tác phòng chống dịch ở tỉnh An Giang.
Dưới sự chỉ đạo của Đại tá Đinh Văn Nơi, thời gian qua, Công an tỉnh An Giang đã triệt xóa nhiều đường dây phạm tội quy mô lớn.
Thậm chí một số đối tượng còn ra giá 20 tỷ đồng để điều chuyển ông đi nơi khác.
Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa bắt giữ Nhâm Hoàng Khang, 34 tuổi, để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đây được cho là lập trình viên có tiếng trên mạng xã hội trong thời gian vừa qua với tuyên bố có thể lấy được bản sao kê.
Của ngân hàng của các cá nhân và tổ chức từ thiện.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự nhận được đơn tố cáo Nhâm Hoàng Khang đã có hành vi đột nhập vào trang web.
Liên quan sai phạm hoạt động cờ bạc. Sau khi nắm các dữ liệu bằng chứng của trang web rồi quay sang đe dọa.
Sẽ tố cáo sai phạm đến cơ quan chức năng. Khang buộc chủ nhân trang web sai phạm nói trên phải chuyển 500 triệu đồng.
Vào tài khoản cho mình. Sau nhiều lần bàn bạc, Khang đồng ý nhận 400 triệu đồng và tiền đã được chuyển.
Từ đơn tố cáo tội phạm tháng 7 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, xác minh làm rõ và tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngoài ra, cơ quan công an đã làm rõ các hành vi khác có liên quan đến đối tượng Khang.
Cục Cảnh sát Hình sự cho biết thêm, lợi dụng sơ hở trong việc bảo quản lưu trữ dữ liệu bảo mật thông tin của tổ chức cá nhân.
Khang đã đột nhập lấy trộm thông tin. Do vậy, khi nhận được đơn tố cáo, Cục Cảnh sát Hình sự nhanh chóng phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ khác để thu thập củng cố tài liệu chứng cứ xử lý nghiêm đối tượng.
Vừa rồi là những cập nhật trong nhịp sống 24 trên 7. Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin khác.
Trong bản tin an ninh 24 giờ.
Kính chào quý vị.
Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Thứ hai ngày 14 tháng 10 và sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, với hành vi tàng trữ tiền giả, Nguyễn Trọng Hiếu, trú tại huyện Bến Cầu, vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Trước đó chiều ngày 3 tháng 10, trong lúc làm nhiệm vụ, tổ tuần tra phòng chống tội phạm công an huyện Bến Cầu.
Đã phát hiện hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Thì phát hiện một trong hai người thanh niên là Nguyễn Trọng Hiếu đang cất giữ hơn 130 tờ tiền giấy loại mệnh giá 100 usd nghi tiền giả.
Nên lập biên bản và mời về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận số tiền trên là tiền giả mà trước đó Hiếu đã mua 170 tờ của một người đàn ông Campuchia không rõ địa chỉ.
Số tiền giả này Hiếu mang về cất giấu trong nhà rồi tìm người mua để bán lại kiếm lời với giá 100.000 đồng một tờ đô la Mỹ giả.
Trước khi bị phát hiện bắt giữ vài ngày, Hiếu đã bán.
Tờ tiền giả loại 100 usd với giá 2 triệu đồng cho một người thanh niên không quen biết.
Hai phương tiện vận chuyển 1.000 bao và can nhựa chứa hóa chất nhãn mác nước ngoài nhưng không có hóa đơn chứng tử.
Vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 11 giờ ngày 3 tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh của bà Phạm Thị Mỹ Phương.
Tại xã Khánh An, huyện An Phú.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong kho và trên ghe gỗ của cơ sở có 600 bao hóa chất nhãn mắc nước ngoài.
Và 400 thùng loại kim loại, thùng nhựa in chữ nước ngoài, bên trong có chứa chất lỏng.
Tất cả số hàng hóa trên không có nhãn phụ kèm theo, riêng 600 bao hóa chất.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ phương tiện và số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 2 tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Một xe ô tô tải vận chuyển 400 can hóa chất in chữ nước ngoài, không hóa đơn chứng tử hợp pháp tại thời điểm kiểm tra.
Trong khi tuần tra trên biển, lực lượng làm nhiệm vụ của đồn biên phòng Sông Đốc, Bộ đội biên phòng tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai tàu đánh cá mua bán dầu trái phép.
Hai tàu cá bị phát hiện có số hiệu.
KG 95471 ts và cm 1333 ts.
Lực lượng tuần tra tiến hành kiểm tra phát hiện trên bong tàu KG 95471 TS có nhiều ống nhựa gắn vào máy dùng để bơm hút dầu.
Tất cả các khoang hầm trên tàu đều chứa chất lỏng có mùi dầu.
Thuyền trưởng khai nhận số chất lỏng trên là dầu đeo để bơm hút sang mạn bán cho các tàu cá khác đang hoạt động trên biển.
Qua điều tra ban đầu xác định tàu cá KG 95471 ts.
Của bà Tống Thị Thanh Thúy làm chủ, giao cho ông Phạm Văn Cuối làm thuyền trưởng.
Trên tàu có thêm hai thuyền viên.
Ông Phạm Văn Cuối cũng khai nhận số dầu trên còn trên tàu khoảng 20 lít.
Tàu cm 133 ts do Trần Văn Việt làm thuyền trưởng.
Đi trên tàu có Việt và hai thuyền viên, xuất qua bến cửa sông Đốc vào ngày 27 tháng 9.
Khi vào đến bờ, đội biên phòng Sông Đốc phối hợp với y tế địa phương thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Và tiến hành điều tra xác minh.
Theo thẩm quyền.
Công an tp hcm vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với hai nhân viên y tế về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hành vi của hai nhân viên y tế này là đã tuồn thuốc điều trị covid bán ra ngoài cho người dân.
Được biết, Molnupiravir là thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép đăng ký lưu hành.

Nguyễn Văn Thừa là nhân viên khoa dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Huỳnh Phương Thảo là dược sĩ đang công tác tại trung tâm y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân tìm mua thuốc điều trị covid mười chín.
Đối tượng Thương đã móc nối cấu kết với Thảo lấy thuốc để bán ra bên ngoài.
Để bán được thuốc, các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook.
Và bán lại cho người khác với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng trên một hộp.
Theo cơ quan điều tra, cả hai là bạn thân với nhau và đều biết thuốc Molnupiravir là thuốc thử nghiệm.
Phát miễn phí cho những người mắc COVID-19 đang điều trị ở nhà.
Nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường để bán trục lợi.
Không chỉ là nhân viên y tế mà trước đó, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương.
Cũng đã phát hiện và thu giữ nhiều loại thuốc được giao bán là điều trị covid nhập khẩu từ nước ngoài.
Đáng nói hơn, người bán không hề có bằng cấp gì về nghề thuốc.
Thấy nhiều người đăng bán thì là em cũng vào bắt chước để bán.
Anh cho biết là các loại thuốc này có tác dụng phụ gì không?
Cái này em không rõ.
Theo cơ quan chức năng.
Những hộp thuốc như thế này các đối tượng mua vào với giá từ 800 đến 1 triệu đồng.
Nhưng bán ra ngoài thị trường có thể lên tới 3 triệu đồng, nghĩa là lãi gấp 3 lần.
Người nào bán thuốc điều trị COVID-19 trong giai đoạn thử nghiệm cho người khác.
Thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm.
Tùy thuộc vào hậu quả xảy ra mà người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính.
Hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với hành vi là bán thuốc trái phép.
Bán thuốc đang trong giai đoạn kiểm nghiệm.
Thì người vi phạm với cá nhân sẽ bị phạt đến 100 triệu đồng.
Còn với tổ chức sẽ bị phạt đến 200 triệu đồng.
Theo quy định tại Nghị định số 117 năm 2000.
Về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Còn trường hợp bán thuốc ngừa Covid-19 đang trong giai đoạn thử nghiệm này.
Mà dẫn đến hậu quả người sử dụng thiệt mạng hoặc là thương tích từ 61% trở lên.
Thì người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội vi phạm quy định về khám chữa.
Bệnh, cấp phát, sản xuất, bán thuốc và cung cấp dịch vụ y tế khác.
Theo điều 315 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với chế tài là phạt tù từ 1 năm đến 5.
Năm. Trường hợp làm chết nhiều người thì hình phạt có thể là phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Những sản phẩm thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Có thể đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người dùng.
Vì vậy, mỗi người dân không nên tích trữ hoặc mua thuốc.
Khi chưa được sự hướng dẫn của bác sĩ điều trị.
Có thể hành vi của mình sẽ là kẽ hở để các đối tượng xấu lợi dụng trục lợi.
Tiếp tục chương trình với các tin tức kinh tế khác.
Từ 0 giờ ngày hôm nay, mùng 4 tháng 10, Bình Thuận đã tạm dừng hoạt động cảng cá Phan Thiết.
Và giãn cách xã hội 10 xã phường tại thành phố Phan Thiết để phòng dịch.
Xã phường gồm Đức Thắng, Đức Nghĩa, Lạc Đạo, Đức Long, Tiến Lợi, Hưng Long.
Và một phần phường Phú Tài, Phú Trinh, Bình Hưng, xã Tiến Thành.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong vòng 14 ngày. Tỉnh Bình Thuận cũng quyết định tạm dừng hoạt động cảng cá Phan Thiết.
Chủ tịch ubnd tỉnh giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Ubnd tp Phan Thiết xây dựng phương án hoạt động của tàu thuyền cho phù hợp.
Lưu ý việc bốc rỡ hàng hóa tại các tàu đánh bắt hải sản đã cập cảng.
Khi đảm bảo an toàn phòng chống dịch thì mới cho cảng cá Phan Thiết hoạt động trở lại.
Sau một thời gian tạm đóng cửa do tình hình dịch bệnh COVID-19, đến nay tất cả các chợ truyền thống.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã được phép hoạt động trở lại, ghi nhận việc thực hiện.
Các quy định phòng chống dịch tại các chợ trong những ngày đầu mở cửa.
Chợ Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà cũng như tất cả các chợ trên địa bàn thành phố.
Tối đa chỉ 50% tiểu thương kinh doanh các mặt hàng thiết yếu được phép hoạt động.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, chợ mới chỉ có khoảng 30 đến 40 hộ kinh doanh.
Tức là khoảng 10% so với tổng số gian hàng cố định trước đây.
Dù vậy, các tiểu thương vẫn được bố trí bán hàng so le theo ngày chẵn lẻ để đảm bảo tối đa việc giãn cách.
Trước đó, ban quản lý chợ đã lắp các tấm chắn ni lông ngăn cách giữa người bán và người mua.
Về phía người dân đến chợ, việc kiểm soát từ cổng quét mã QR code vẫn được triển khai như trước đây.
Theo đó, người dân chỉ đi chợ 3 ngày một lần.
Bên cạnh đó, hầu hết các chợ bố trí lối.
Vào và lối ra riêng theo nguyên tắc một chiều.
Thường xuyên có lực lượng chức năng từ Sở Công Thương, Ủy ban nhân dân quận, phòng kinh tế, quản lý thị trường, Ủy ban nhân dân phường.
Và kiểm tra hàng ngày theo từng cái nội dung phòng chống dịch và từng cái nội dung chuyên ngành của mỗi đơn vị.
Chúng tôi được các ngành kiểm tra, nhắc nhở tiểu thương, bản thân những người mua hàng trong chợ.
Những cái nội dung cần thiết để phòng chống dịch, để tránh cái trường hợp mà lây lan và chủ quan trong cái công tác phòng chống dịch tại các chợ.
Tất cả chợ truyền thống đã được mở cửa trở lại với việc chấp hành những quy định trong công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, hầu hết tại các chợ hiện nay lượng người đến mua hàng rất ít.
Theo nhiều tiểu thương, sức mua chỉ bằng 1/10 so với trước đây.
Lý do qua khảo sát tình hình chung.
Thì một số hộ kinh doanh trong quá trình mà buôn bán không được ở chợ, người ta mua hàng người ta về bán ở nhà họ, ở khu dân cư.
Rồi một số hộ khác là không phải là kinh doanh nhưng mà trong lúc chưa có việc làm thì cũng mua hàng về để bán.
Chính vì thế cho nên là cái thị phần của khách hàng ấy, khi tới chợ nó được giảm đi.
Ban quản lý các chợ cho biết, trong thời gian đến sẽ phối hợp với Ủy ban nhân dân các phường tuyên truyền cho người dân.
Về việc các chợ truyền thống được mở cửa.
Với việc thực hiện nghiêm biện pháp phòng dịch để người dân yên tâm đến mua hàng nhằm hỗ trợ bà con tiểu thương trong việc kinh doanh trở lại.
Mặc dù chịu ảnh hưởng dịch trong 2 tháng gần đây, song xuất khẩu tôm sang thị trường Nga tính đến giữa tháng 9 năm 2022.
Vẫn đạt 32,5 triệu đô la Mỹ, tăng mạnh 51% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Nga là thị trường đứng thứ 9 về nhập khẩu tôm của Việt Nam.
Chiếm 1,3% tổng giá trị xuất khẩu tôm Việt Nam đi các thị trường.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam đánh giá thị trường Nga tuy nhỏ nhưng giá trị kim ngạch xuất khẩu trong 7 tháng qua ghi nhận tăng trưởng tốt.
Do vậy, dù từ tháng 8 đến nay, việc xuất khẩu bị ảnh hưởng bởi dịch, thì tính chung từ đầu năm tới ngày 15 tháng 9.
Kim ngạch xuất khẩu tôm Việt Nam sang Nga vẫn đạt 32,5 triệu đô la Mỹ, tăng 51% so với cùng kỳ.
Đáng chú ý, theo số liệu của Trung tâm Thương mại Thế giới, 7.
Đầu năm nay, Nga nhập khẩu tôm từ 25 nguồn cung, trong đó Việt Nam vẫn là thị trường cung cấp tôm lớn thứ ba của Nga, sau Ấn Độ và Ecuador.
Ngoài ra, một số nguồn cung tôm lớn khác cũng đang tập trung xuất khẩu tôm sang thị trường Nga như Trung Quốc, Bangladesh, Indonesia, Argentina, Thái Lan.
Nhằm đáp ứng nhu cầu.
Hồi phục sức sống cho du lịch Việt Nam, trước tiên là du lịch nội địa.
Một số tỉnh thành đã kiểm soát tốt được dịch bệnh, đã xây dựng kịch bản và lên kế hoạch bắt đầu đón khách nội địa ngay trong tháng 10 này.
Vậy cơ hội nào cho ngành du lịch hồi phục trong bối cảnh mới? Câu trả lời sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Với doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành này, ngay từ cuối tháng 9, rất nhiều sản phẩm du lịch đã được xây dựng và sẵn sàng tổ chức.
Đặc biệt, tour Carnival Đường Lâm dự kiến sẽ được tổ chức trong thời gian sớm nhất.
Sau mỗi một lần nới như vậy thì chúng tôi lại phải nghiên cứu những cái sản phẩm nào cho nó phù hợp. Thì.
Sau cái sản phẩm caravan thì là những cái sản phẩm như là nhu cầu của khách là mong muốn được nghỉ ngơi, muốn được nghỉ dưỡng, muốn được gọi là có những cái trải nghiệm.
Trong suốt cái giai đoạn giãn cách vừa rồi thì chúng tôi lại phải chuẩn bị những cái sản phẩm như là dịch vụ về khách sạn, dịch vụ về homestay.
Theo nhóm nhỏ và chúng ta vẫn phải tuân thủ những cái quy định về phòng chống dịch như là những cái hiện nay đang áp dụng là đang áp dụng chỉ thị 15 ở Hà Nội.
Để chuẩn bị cho giai đoạn phục hồi các hoạt động du lịch trong bối cảnh mới.
Từ đầu tháng 9, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành kế hoạch triển khai các chính sách kích cầu, phục hồi hoạt động du lịch lữ hành.
Trong đó, tăng cường hoạt động truyền thông và xúc tiến quảng bá du lịch là một trong những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Trước hết là truyền thông, quảng bá, thu hút khách.
Đảm bảo thực hiện thành công kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế tới Phú Quốc, Kiên Giang.
Trong thời gian tới thì luân phiên giữa các địa phương, giữa các vùng.
Tổng cục Du lịch sẽ báo cáo với Bộ Văn hóa và sẽ thực hiện tiếp tục làm việc trực tiếp với các địa phương.
Thông qua cái hình thức trực tuyến.
Và khi chúng ta kiểm soát được dịch bệnh rồi thì sẽ trực tiếp cùng với các địa phương.
Để giải quyết những cái vấn đề khó khăn vướng mắc đó, để lôi kéo và thu hút khách du lịch đến với chúng ta.
Vừa qua, Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Cùng các hiệp hội thành viên ở các tỉnh, thành phố trên cả nước đã phát động chương trình.
Khôi phục du lịch với chủ đề Kết nối xanh du lịch Việt Nam.
Chương trình áp dụng 6 nguyên tắc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát COVID-19 của chính phủ.
Kết nối khách du lịch đi từ vùng xanh tới các điểm du lịch xanh.
Trên cơ sở xác định vùng xanh của cơ quan quản lý y tế, cơ quan quản lý có thẩm quyền ở địa phương.
Và ranh giới vùng xanh ở phạm vi chia càng nhỏ càng có tính thích ứng cao trong bối cảnh bình thường mới.
chương trình áp dụng sáu nguyên tắc thích ứng an toàn liên hoạt kiểm soát covid mười chín của chính phủ

Sau một thời gian dài bị đình trệ bởi ảnh hưởng của dịch bệnh.
Việc khởi động lại các hoạt động du lịch có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Nhất là đối với cộng đồng doanh nghiệp nhằm từng bước vượt qua khó khăn.
Bắt nhịp lại trong điều kiện bình thường mới.
Yêu cầu đặt ra là phải đảm bảo kết hợp hài hòa giữa an toàn phòng chống dịch bệnh.
Và hoạt động du lịch lữ hành.